Là đệ tử chăm ngoan siêng năng, nên sau khi Hòa thượng Thích Thiện Duyên viên tịch, Sư Thành đã được tiếp nối, trở thành trụ trì chùa Duyên Phước, tiếp bước thực hiện sứ mệnh chữa bệnh cứu người của người thầy đáng kính.
Cũng biết ơn thầy dữ lắm, nhờ có thầy mà coi như là thầy cứu sống những cái mạng người mà nhiều khi dân nghèo người ta không có tiền đi tới bệnh viện để mổ xẻ, mà ta xuống tới đây để thầy chia sẻ thuốc men mà rẻ tiền mà là mà bệnh tật để hết.
Là số lượt người trung bình được thăm khám bệnh mỗi ngày tại chùa Duyên Phước. Và điều trân quý nhất là trong số đó, tất cả những bệnh nhân nghèo đều sẽ được điều trị miễn phí.
Chứ hồi trước là cách 2-3 ngày đi chích lần. Mệt gì đó, nó mỏi mê mình ra.
Rồi hồi về đi uống thuốc nam về.
Cho tiền bị nghèo khổ quá đó, không có tiền á, nhà sư cũng cho tiền.
Những bệnh nhân tìm đến với sư Thành có nhiều trường hợp mắc bệnh hiểm nghèo như ung thư gan, ung thư máu.
Với họ, việc tìm đến cửa chùa chính là tìm đến niềm hy vọng cuối cùng, tìm nơi nương tựa về tinh thần.
Nhưng rồi điều kỳ diệu đã đến từ những thang thuốc từ thiện và lòng từ bi của sư Thành.
Căn bệnh nó giảm đi phải nói là 90% luôn. Hồi mới.
Mình đi xét nghiệm á, là gan mình nó gồ ghề, nhưng mà bây giờ á, đi xét nghiệm là gan nó bằng phẳng, nó không còn gồ ghề nữa, nó liền lạng lại luôn.
Nó bị sốt có 2 tuần cái bắt đầu mới phát hiện, kêu thôi con đi xét nghiệm máu thì hồng cầu nó tăng 200 mấy.
Người ta nói cũng như là khả nghi là nó bị ung thư máu.
Cái ta chuyển đi bệnh viện của Cần Thơ, chứ huyết học Cần Thơ, điều trị nửa tháng cái nó ổn.
Người ta chuyển lên Chợ Rẫy.
Lên ông thầy đi hốt thuốc uống, uống tới giờ luôn.
Vừa uống thuốc tây vừa thuốc nam luôn rồi nó bớt tới giờ luôn.
Xét nghiệm lại thì người ta nói nó bình thường, xét nghiệm tủy luôn.
Ngày qua ngày, từ 7 giờ sáng đến 7 giờ tối, chùa Duyên Phước luôn tấp nập bệnh nhân.
Có khi qua trưa đến chiều mà sư Thành vẫn chưa dứt tay dùng bữa.
Thầy vẫn bắt mạch kê đơn không ngơi nghỉ.
Thấy trong lòng vui lắm, mình mừng.
Để giúp được bà con thì tâm nguyện của thầy đến ngày đã viên mãn cũng vẫn phục vụ cho bà con đến ngày viên mãn.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu từng căn dặn.
Mỗi người tốt việc tốt là một bông hoa đẹp, cả dân tộc ta là một rừng hoa đẹp.
Để phát hiện, biểu dương và lan tỏa những bông hoa đẹp trong đời thường.
Dựng nên một rừng hoa đẹp như ý nguyện của người.
Mời các đồng chí, quý vị quan tâm theo dõi và giới thiệu những tấm gương người tốt việc tốt đến chương trình của chúng tôi qua địa chỉ email.
Người tốt việc tốt thnd@gmail.com hoặc gửi thư về địa chỉ Phòng Xây dựng Đảng, Truyền hình Nhân dân, 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.